Nhân dịp kỷ niệm 14 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, mới đây, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã tổ chức triển lãm nghệ thuật đa phương tiện tranh Hàng Trống tại Bảo tàng Hàng Trống.
Triển lãm trưng bày 50 bức tranh hàng trống của nghệ thuật Lê Đình Nghiên, người duy nhất nắm giữ bí quyết làm tranh hàng trống, xoay quanh chủ đề tranh thờ, tranh Tết, tranh thế sự, giúp người xem có cái nhìn tổng quát sâu hơn về dòng tranh này.
Đặc biệt, triển lãm còn có một không gian ứng dụng công nghệ xử lý thời gian thực để người xem có thể tương tác với các tác phẩm được trưng bày.
Triển lãm nhằm tôn vinh giá trị di sản của tranh Hàng Trống nói riêng và các dòng tranh dân gian Việt Nam nói chung, qua đó góp phần gìn giữ, phát triển giá trị văn hóa truyền thống của Việt Nam.